Thưa quý vị và các bạn, sáng mùng 2 tháng 10, tại đầu cầu Văn phòng Chủ tịch nước.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc cùng một số đại biểu Quốc hội đoàn Thành phố Hồ Chí Minh.
Tiếp xúc cử tri trước thềm kỳ họp thứ hai khóa 15 theo hình thức trực tuyến.
Điểm đặc biệt của lần tiếp xúc cử tri này là có sự tham gia của hơn 150 doanh nhân.
Đại diện các doanh nghiệp thành phố cùng nêu ra những khó khăn, vướng mắc do đại dịch gây ra.
Để các cơ quan chung tay tháo gỡ.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc nói, tôi xin được gửi lời chia sẻ với đồng bào.
Nhân dân tp hcm về những đau thương, mất mát quá lớn do tác động của đại dịch COVID-19.
Bà Văn Thị Bạch Tuyết, Phó trưởng đoàn đại biểu Quốc hội Tp Hcm cho biết.
Tình hình dịch COVID-19 đã và đang tác động nghiêm trọng trong mọi mặt của thành phố Hồ Chí Minh.
Theo bà, Trung ương và thành phố đã ban hành nhiều chính sách.
Chia sẻ với khó khăn của doanh nghiệp, người dân và thành phố.
Cũng ghi nhận sự đồng hành của các doanh nghiệp, doanh nhân.
Đóng góp vào nền kinh tế, giúp sớm trở lại môi trường bình thường mới.
Theo Phó trưởng đoàn đại biểu Quốc hội Thành phố Hồ Chí Minh.
Kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 15 sẽ xem xét, quyết định nhiều nội dung.
Trong đó có báo cáo của Chính phủ về công tác phòng chống.
Cũng như thực hiện biện pháp đặc biệt phòng chống dịch.
Phát biểu tại buổi tiếp xúc cử tri, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao sáng kiến.
Của lãnh đạo đoàn đại biểu Quốc hội Tp hcm.
Khi có nhiều đề xuất kịp thời trong bối cảnh dịch COVID-19 còn diễn biến nặng.
Người đứng đầu nhà nước gửi lời chia sẻ với người dân thành phố Hồ Chí Minh.
Về những đau thương, mất mát quá lớn do tác động của đại dịch.
Ông bày tỏ sự đồng cảm với những vất vả, khó khăn.
Kể cả thiệt hại về việc làm, kinh tế, sinh kế của người dân, doanh nghiệp.
Do tuân thủ giãn cách xã hội khi dịch xảy ra 4 tháng ở tp hcm.
Thời gian này, thành phố Hồ Chí Minh có hàng trăm nghìn người bị nhiễm bệnh.
và đang được điều trị, gần 15.000 người tử vong, hàng nghìn trẻ em mồ côi.
Rất nhiều trẻ em mồ côi cả cha lẫn mẹ, hoàn cảnh rất thương tâm, Chủ tịch nước chia sẻ.
Chủ tịch nước nhấn mạnh, hội nghị nhằm nghe kiến nghị của người dân, doanh nghiệp.
Tp hcm và các cấp, các ngành ở trung ương sẽ trả lời vấn đề đặt ra.
Của các doanh nghiệp, tiếp tục hỗ trợ doanh nghiệp trên nhiều lĩnh vực tài chính.
Ngân hàng, nguồn lao động, lưu thông hàng hóa để giúp từng bước mở rộng quy mô kinh doanh.
Trở lại với các điều kiện an toàn.
Theo ông, Covid-19 vừa qua đã khiến hàng chục nghìn doanh nghiệp phải đóng cửa.
Giải thể, ngừng hoạt động.
Trong 9 tháng đầu năm, có hơn 90.300 doanh nghiệp ngừng hoạt động.
Riêng tp hcm có gần 16 doanh nghiệp ngừng hoạt động và giải thể.
Ngoài ra, GDP của tp hcm trong 9 tháng đầu năm đạt mức thấp nhất thời gian qua.
Tình hình kinh tế và an sinh xã hội là vấn đề bức bối.
Toàn bộ nền kinh tế thành phố, thu nhập, sức mua của người dân, doanh nghiệp bị thiệt hại lớn.
Trong bối cảnh đó, Chủ tịch nước ghi nhận sự lãnh đạo, chỉ đạo của Trung ương và Thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng như sự đồng lòng, đoàn kết của cộng đồng doanh nghiệp để vượt qua khó khăn.
Đây là thời kỳ khó khăn nhất sau 35 năm đổi mới, Chủ tịch nước nhấn mạnh.
Ông biểu dương doanh nhân Việt Nam và Thành phố Hồ Chí Minh khi đồng hành.
Chung sức cùng chính quyền, hỗ trợ tài lực.
Vật lực để chống dịch.
Một số doanh nghiệp gặp khó khăn, chi phí sản xuất tăng cao và không an toàn.
Nhưng vẫn cố gắng vượt khó để giữ sản xuất, tạo công ăn việc làm, giữ chân người lao động.
Chủ tịch nước nhấn mạnh, khó khăn hiện nay chỉ là tạm thời, tương lai còn nhiều thách thức.
Những cơ hội kinh tế đã mở ra không chỉ bù đắp lại mất mát đã qua.
Mà còn tạo cơ hội lớn để bứt phá, Chủ tịch nước nói.
Ông khẳng định, Đảng, Nhà nước và chính quyền Tp hcm cùng các bộ, ngành, trung ương.
Đang và sẽ tiếp tục kiểm soát hiệu quả dịch bệnh, từng bước nới dần giãn cách xã hội.
Giúp phục hồi kinh tế thành phố.
Đặc biệt, các cơ quan trung ương sẽ có chính sách cụ thể hỗ trợ cho doanh nghiệp về tài chính, tiền tệ.
Thưa quý vị, trước tình hình dịch bệnh vẫn đang diễn biến phức tạp.
Cả hệ thống chính trị, đội ngũ y bác sĩ, lực lượng vũ trang và cá nhân, tổ chức.
Ngày đêm cùng mình chống dịch, làm sao để đưa đất nước trở lại phát triển kinh tế một cách nhanh nhất.
Giai đoạn khó khăn sẽ vượt qua khi cả nước đồng lòng.
Cũng trong sáng nay mùng 2 tháng 10, Thủ tướng Phạm Minh Chính chủ trì phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 9.
Tại phiên họp, Chính phủ tập trung thảo luận về hai nội dung.
Tình hình kinh tế xã hội tháng 9 và 9 tháng năm 2021.
Thảo luận kỹ hơn về các biện pháp thích ứng an toàn, linh hoạt và hiệu quả với dịch COVID-19.
Và từng bước mở cửa trở lại, đưa cuộc sống vào điều kiện bình thường mới.
Trong đó, chính phủ dành phần đầu phiên họp để thảo luận.
Lắng nghe các ý kiến địa phương, góp ý vào dự thảo thích ứng an toàn.
Linh hoạt và hiệu quả với dịch COVID-19.
Phát biểu khai mạc phiên họp, Thủ tướng Phạm Minh Chính nêu rõ.
Vừa qua, chúng ta đã thực hiện việc giãn cách và tăng cường giãn cách xã hội.
Ở 23 tỉnh, thành phố và đạt kết quả nhất định bước đầu.
Ban chỉ đạo quốc gia đã thống nhất cần có lộ trình thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát có hiệu quả dịch bệnh.
Chỉ đạo Bộ Y tế xây dựng dự thảo hướng dẫn tạm thời.
Gửi các tỉnh, thành phố trực thuộc trung ương và lấy ý kiến tới tận cấp huyện, cấp xã.
Ban chỉ đạo quốc gia, Bộ Y tế cũng đã nhiều lần lấy ý kiến các cơ quan liên quan.
Lắng nghe, tham khảo ý kiến các chuyên gia, nhà khoa học về dự thảo.
Bên cạnh các ý kiến đồng thuận, cũng có ý kiến khác nhau về dự thảo hướng dẫn.
Cho nên chính phủ tiếp tục dành thời gian của phiên họp để lấy thêm ý kiến các địa phương.
Đây là vấn đề khó, như tôi đã nói nhiều lần.
Càng khó khăn, phức tạp, nhạy cảm càng phải giữ vững nguyên tắc, phát huy dân chủ.
Huy động trí tuệ tập thể, cầu thị, lắng nghe ý kiến của nhau.
Để chúng ta có đầy đủ thông tin, đầy đủ cơ sở khoa học và thực tiễn để xây dựng hướng dẫn.
Thủ tướng nhấn mạnh.
Theo Thủ tướng, qua gần 2 năm phòng chống dịch, chúng ta đã hiểu rõ hơn về virus và dịch bệnh.
Tuy nhiên, dịch bệnh vẫn khó lường, một văn bản không thể điều chỉnh hết toàn bộ.
Mọi góc cạnh của cuộc sống, từ trung ương tới cấp xã, phường.
Nhất là khi chúng ta lấy xã, phường làm pháo đài, người dân là chiến sĩ trong phòng chống dịch.
Việc xây dựng dự thảo được tiến hành thận trọng với mục tiêu làm sao phù hợp nhất có thể trong điều kiện hiện nay.
Đây là hướng dẫn tạm thời vì việc chống dịch chưa có tiền lệ, diễn biến nhanh, phức tạp.
Liên quan tới tất cả công dân, liên quan tới mọi lĩnh vực như an ninh trật tự, phát triển kinh tế.
Văn hóa, xã hội cần vừa làm vừa rút kinh nghiệm, tiếp tục bổ sung, hoàn thiện dần.
Không có phương án hoàn hảo, chúng ta chọn phương án tối ưu, đặc biệt không để ách tắc giao thông.
Ách tắc các chuỗi cung ứng mà chúng ta phải duy trì.
Thủ tướng phát biểu và đề nghị các đại biểu góp ý để nhanh chóng ban hành hướng dẫn trên phạm vi cả nước.
Thực hiện nghiêm túc, nhất quán từ trung ương tới địa phương, đồng thời phù hợp với các địa bàn đặc thù như thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội.
Cùng với sự lãnh đạo của Đảng và Nhà nước, các chính sách phát triển kinh tế và dần trở lại bình thường.
Cũng được cấp trên và người dân đặc biệt quan tâm.
Trong ngày 1 tháng 10, đoàn công tác do Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam dẫn đầu đã đến khảo sát thực tế.
Tại công ty trách nhiệm hạn Sài Gòn Precision Việt Nam, khu chế xuất Linh Trung 1.
Phường Linh Trung, tp Thủ Đức, tp Hcm và làm việc với Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tp Thủ Đức.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đề nghị lãnh đạo thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh phải chủ động kiểm soát dịch bệnh.
Tránh tâm lý buông lỏng, xả hơi và phải xác định an toàn mới sản xuất.
Tham gia cùng đoàn có Thượng tướng Võ Minh Lương, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổ trưởng Tổ công tác đặc biệt của Chính phủ.
Về phòng chống dịch COVID-19 tại tp hcm và các tỉnh phía Nam.
Phó Chủ tịch UBND tp Hcm Dương Anh Đức và lãnh đạo các sở, ngành tp Hcm.
Báo cáo với đoàn công tác, Bí thư Thành ủy thành phố Thủ Đức Nguyễn Văn Hiếu cho biết.
Tính đến ngày 30 tháng 9, gần 99,8% người dân trên 18 tuổi ở thành phố Thủ Đức được tiêm vaccine ngừa COVID-19 mũi 1.
Và 55,4% được tiêm mũi hai, trong đó 83% người trên 50 tuổi.
Theo Bí thư Thành ủy Thủ Đức, địa phương cơ bản đã kiểm soát được dịch bệnh.
Hiện tại, trên địa bàn không còn phường nào thuộc vùng đỏ, chỉ còn hai phường vùng cam.
Tổ dân phố vùng đỏ và 49 tổ dân phố vùng cam.
Khu trú thành thực điểm hoặc khu vực trong tổ dân phố.
Thành phố Thủ Đức vẫn duy trì 70 điểm an sinh xã hội khẩn cấp, kịp thời hỗ trợ các trường hợp khó khăn.
Thành phố Thủ Đức đã thành lập khoa sản nhi để điều trị cho phụ nữ mang thai và trẻ em mắc COVID-19.
Thành lập khoa vật lý trị liệu, tâm lý trị liệu, phục hồi chức năng ở các bệnh viện.
Thành lập khoa lão khoa, chăm sóc cho người lớn tuổi mắc COVID-19 ở bệnh viện giã chiến.
Thành phố Thủ Đức phấn đấu đến ngày 15 tháng 10 sẽ tiêm mũi 2 cho 65-70% người trên 18 tuổi.
Thành phố cũng tập trung xét nghiệm, thành lập khu cách ly tại các khu công nghiệp, khu chế xuất.
Khu công nghệ cao để thu dung các f khi có phát sinh nhằm đảm bảo công tác phòng chống dịch.
và hoạt động sản xuất kinh doanh tại các doanh nghiệp.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đánh giá cao công tác phòng chống dịch của thành phố Thủ Đức.
Theo ông, từ ngày 1 tháng 10, thành phố Thủ Đức nói riêng và thành phố Hồ Chí.
Minh nói chung bắt đầu bước sang giai đoạn bình thường mới nên ông yêu cầu thành phố Thủ Đức.
Không chủ quan trước dịch bệnh, bởi nguy cơ vẫn còn và thậm chí là rất lớn.
Cần phải chủ động để kiểm soát dịch bệnh và khôi phục kinh tế.
Theo Phó Thủ tướng, dù người dân đã được tiêm vaccine, nhưng với một số đối tượng mắc bệnh nền.
Trẻ em dưới mười tám tuổi chưa được tiêm ngừa, người tiêm đủ hai mũi vẫn có nguy cơ mắc covid mười chín.
Rồi lây cho người khác.
Ngoài ra, khi Thành phố Hồ Chí Minh nới lỏng giãn cách, sự giao lưu giữa các quận, huyện và thành phố Thủ Đức.
Tạo ra nguy cơ lây nhiễm cho người dân.
Do đó, Phó Thủ tướng yêu cầu thành phố Thủ Đức phải chủ động kiểm soát dịch bệnh.
Phải an toàn mới sản xuất, đồng thời yêu cầu lãnh đạo địa phương quán triệt trong cả hệ thống chính trị.
Và vận động người dân tuyệt đối không có tâm lý buông lỏng, xả hơi.
Tôi biết đâu đó có tâm lý buông lỏng rồi, phải chấn chỉnh ngay lập tức, nếu không dịch bệnh.
Sẽ xuất hiện biến xấu trở lại như lúc trước.
Cùng với các hoạt động chăm lo việc trở lại sản xuất, tạo việc làm, tạo thu nhập cho người dân.
Là giải pháp an sinh vững chắc nhất.
Muốn vậy, phải vận động, thuyết phục người dân, nâng cao cảnh giác với dịch bệnh.
Vận động người dân không tự ý rời tp hcm về các tỉnh thành.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam nhấn mạnh.
Thưa quý vị và các bạn, trước những tình hình diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19.
Đã diễn ra trên khắp các tỉnh, thành phố cùng với sự vào cuộc của cấp ủy, chính quyền các cấp.
Sự chủ động và ý thức tự giác của mỗi người dân đang được coi là một trong những lá chắn thép.
Góp phần phòng ngừa và đẩy lùi dịch bệnh.
Và quý vị hãy nhớ rằng trong hoàn cảnh này, cập nhật liên tục thông tin, lắng nghe cảnh báo.
Từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng để bảo vệ chính bạn và cộng đồng.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
Hãy like, subscribe, bấm chuông để theo dõi những video tiếp theo trên báo Sức khỏe và Đời sống.
cơ quan nguồn luận của bộ y tế các bạn nhé xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại